Tin từ Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết, Bộ đã bàn giao 25 thí sinh gian lận điểm thi ở tỉnh Sơn La.
Về đơn vị sơ tuyển và xử lý theo đúng quy định.
Trong số này có 7 thí sinh trúng tuyển vào Học viện An ninh Nhân dân.
Thí sinh trúng tuyển vào Học viện Cảnh sát Nhân dân và 2 thí sinh trúng tuyển vào trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đáng chú ý là theo như quy chế thì các thí sinh này vẫn sẽ được tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trong năm nay.
Trước đó, Bộ Công an cũng đã trả về địa phương 28 thí sinh gian lận điểm thi tại tỉnh Hòa Bình.
Trúng tuyển vào các trường khối Công an Nhân dân.